Mặc dù mùa khô năm nay ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long vừa mới bắt đầu.
Nhưng ở nhiều nơi khô hạn và xâm nhập mặn đã có diễn biến nhanh.
Tại các huyện như Hòn Đất, Kiên Lương, Giang Thành của tỉnh Kiên Giang.
Trong mấy ngày qua, mặn theo kênh Rạch Giá Hà Tiên với nồng độ là từ 6 cho đến 8 phần nghìn.
Đã xâm nhập vào hệ thống kênh nội đồng hàng chục km.
Tại Tiền Giang do ảnh hưởng bởi chiều cường rằm tháng Giêng và gió chướng.
Mặn đã xâm nhập vào các con sông ở Tiền Giang là khoảng 20 km.
Trước những diễn biến phức tạp của thời tiết.
Bà con ở khu vực này cần chủ động có các phương án tích nước.
Chữ ngọt phục vụ sản xuất và dân sinh.
Không chỉ Nam Bộ, hiện tại khu vực Tây Nguyên cũng đang vào thời kỳ cao điểm của mùa khô.
Do đó, người dân nơi đây cũng cần có kế hoạch sử dụng nước hợp lý.
Tiết kiệm, hạn chế sử dụng vào thời gian cao điểm là từ 17 đến 20 giờ hàng ngày.
Trên biển tại huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Trời đều tạnh giáo, gió yếu trong khoảng cấp 3, cấp 4, sóng thấp và biển êm.
Mưa rông không xuất hiện nên tầm nhìn xa thoáng đáng trên 10 km.
Thuận lợi cho hoạt động ra khởi đánh bắt của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.